Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Văn phòng Chính phủ và Bộ Công an tổ chức hội nghị hướng dẫn triển khai hai nhóm thủ tục hành chính liên thông.
Đăng ký khai sinh, đăng ký thường trú, cấp thẻ bảo hiểm y tế cho trẻ dưới 6 tuổi và đăng ký khai tử, xóa đăng ký thường trú, trợ cấp mai táng phí.
Đây là các thủ tục hành chính gắn với việc thực hiện quyền, nghĩa vụ và liên quan trực tiếp đến đời sống an sinh của người dân, có số lượng đối tượng thực hiện lớn.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Tổ phó thường trực Tổ công tác đề án 06 của Chính phủ dự và phát biểu tại hội nghị.
Thống kê mỗi năm có khoảng 2 triệu hồ sơ khai sinh và 600.000 hồ sơ đăng ký khai tử và là nhóm thủ tục thuộc thẩm quyền giải quyết của nhiều ngành.
Y tế, tư pháp, công an, lao động thương binh và xã hội, bảo hiểm y tế.
Văn phòng Chính phủ đã chính thức tích hợp hai dịch vụ công liên thông này trên cổng dịch vụ công quốc gia, bảo đảm kết nối đến các hệ thống có liên quan. Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh việc triển khai thủ tục liên thông hai nhóm thủ tục sẽ giảm bớt chi phí sau in hồ sơ.
Khắc phục tình trạng sai lệch thông tin, làm giả hồ sơ, giúp người dân chỉ cần khai báo thông tin một lần để giải quyết thủ tục hành chính, giảm thời gian giải quyết, thời gian đi lại.
Vì vậy, Thứ trưởng yêu cầu việc hướng dẫn tập huấn phải được thực hiện một cách nghiêm túc, các cán bộ tham gia phải nắm vững các quy trình, thành thạo thủ tục, đảm bảo hiệu quả chính xác.
Kịp thời khi tiếp nhận và giải quyết hồ sơ theo từng lĩnh vực được giao.
Thành phố Hà Nội và Hà Nam là hai địa phương sẽ triển khai thí điểm từ ngày 21 tháng 11 đến hết ngày 20 tháng 12 năm 2022, tiến tới nhân rộng trên toàn quốc từ ngày 1 tháng 1 năm 2023.
Thưa quý vị, những gì mà quý vị đang thấy ở phía đằng sau tôi đây là hình ảnh tại một lớp học xóa mù chữ mà chúng tôi gọi đó là lớp học đặc biệt.
Ở đó thì thầy cô giáo là những cán bộ chiến sĩ công an, còn học trò lại là những.
Nhân. Hàng ngày, thầy cô lên lớp dạy cho phạm nhân biết con chữ, biết đọc thông viết thạo để họ có thể viết thư, thăm hỏi gia đình, được tiếp cận với các kiến thức trên sách báo và tích lũy kiến thức từ xã hội, giúp họ làm lại cuộc đời.
Lớp học xóa mù chữ, phạm nhân được các cô giáo truyền đạt kiến thức từ lớp 1 đến lớp 5.
Trong đó, trọng tâm giúp học viên biết đọc, biết viết và làm những phép tính đơn giản.
Vì phạm nhân đa phần là người lớn tuổi và lại là người dân tộc nên việc tiếp thu kiến thức có nhiều hạn chế.
Vì vậy, cô giáo phải chọn những phương pháp dạy phù hợp với từng đối tượng.
Độ tuổi của phạm nhân là quá cái độ tuổi đến trường như trẻ.
Và cái việc mà họ học thì dường như là cái trở ngại lớn nhất là họ mặc cảm, họ tự ti.
Vì họ nghĩ là họ lớn tuổi rồi mà bây giờ đi học như trẻ con đánh vần o a thì họ rất là ngại.
Việc đầu tiên muốn dạy cho phạm nhân là phải thức tỉnh, làm công tác chính trị để họ có cái nhận thức và cái mục đích đúng đắn về việc học.
Khi mà làm cái công tác tư tưởng tốt để họ xác định việc học là gì và cần thiết thì bắt đầu chúng ta mới tiến hành học.
Tại trại giam Xuân Nguyên, lớp học xóa mù chữ được duy trì thường xuyên hàng năm.
Riêng năm 2022, lớp học này có 22 phạm nhân và được duy trì đều đặn 2 buổi trên tuần.
Bên cạnh những kiến thức cơ bản, phạm nhân còn được giáo dục về tình yêu quê hương, đất nước, đạo đức, kỹ năng sống, nỗ lực cải tạo tốt.
Nên là việc mà giáo dục phạm nhân là một cái chặng đường hết sức là gian nan.
Chúng ta phải vừa giáo dục và vừa cảm hóa.
Vừa bồi đắp kiến thức nhận thức cho họ và vừa phải xoa dịu cái nỗi đau, mặc cảm và những cái tự ti đối với xã hội cho họ.
Phạm nhân Mùa A Màng sau một thời gian học tập tại lớp học xóa mù chữ.
Đến nay đã đọc thông, viết thạo, có thể viết thư về thăm hỏi gia đình.
Có được kiến thức, được cảm hóa, từ án chung thân, phạm nhân Màng được giảm án xuống có thời hạn.
Học văn hóa xã Mù Chữ là rất có ý nghĩa với bọn em.
Bởi vì là bọn em chưa được học chữ thì được học.
Cái chữ thì có thể đọc được những cái bản quy cũng như là cái quy định của cán bộ cũng như là giao cho.
Mình đọc được thì mình sẽ tránh được những cái vi phạm trong trại để mình.
Và những cái gì nó quy định là không được thì mình tránh.
Mà quy định cái gì quy định thì mình càng phát huy để làm cho nó tốt hơn và hoàn thiện bản thân mình hơn.
Để trở thành người có ích cho xã hội mà sớm trở về với gia đình và xã hội để tái hòa nhập cộng đồng.
Những trang giáo án được sửa soạn.
Để rồi ngày mai, cô giáo tiếp tục đến lớp truyền đạt kiến thức cho phạm nhân.
Ngày 20 tháng 11, khắp nơi trên cả nước đang tổ chức tri ân những người thầy, người cô.
Có thể là những lời ca, tiếng hát, những bông hoa, những lời chúc mừng.
Còn với những cô giáo đặc biệt này, lời chúc đơn giản là việc phạm nhân chấp hành nghiêm nội quy của lớp học, cơ sở giam giữ.
Đáp lại cho thầy cô những điểm 10, cải tạo tốt để sớm trở về với gia đình.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng điểm qua một số hoạt động nổi bật của Bộ Công an trong tuần vừa qua.
Nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị rất quan trọng.
Vì vậy, toàn lực lượng công an nhân dân có trách nhiệm phải quán triệt, triển khai thực hiện nghiêm túc.
Đây là một trong những yêu cầu được Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Tại hội nghị đánh giá kết quả bước đầu triển khai thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Và kế hoạch số 118 của Đảng ủy Công an Trung ương về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Bộ trưởng yêu cầu thủ trưởng công an các đơn vị địa phương lấy nghị quyết số 12, kế hoạch số 118 là văn bản.
Để soi chiếu toàn bộ chương trình, kế hoạch, nhiệm vụ công tác trọng tâm của đơn vị trong nhiệm kỳ và hàng năm.
Đẩy mạnh thực hiện các mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp xây dựng 22 đề án thành phần đảm bảo lộ trình triển khai nghị quyết.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm 40 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam, Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đề nghị các học viện, nhà trường Công an Nhân dân phải tiếp tục quán triệt.
Thực hiện quyết liệt đồng bộ các giải pháp để.
Cho được mục tiêu, yêu cầu về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo trong công an nhân dân.
Mỗi thầy giáo, cô giáo, cán bộ quản lý giáo dục trong Công an Nhân dân cần ý thức sâu sắc hơn nữa về trách nhiệm và vinh dự tự hào.
Vừa là người thầy, người sĩ quan công an nhân dân, không ngừng học tập, nâng cao trình độ, trau dồi tri thức, kiến thức và kinh nghiệm.
Cũng nhân dịp này, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã tới dự lễ kỷ niệm 40 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Tại các trường, học viện trong Công an Nhân dân.
Thực hiện chương trình công tác sau kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên đã thông tin đến cử tri về kỳ họp Quốc hội, trong đó đã thông qua nhiều dự án luật.
Nghị quyết quan trọng và tình hình kết quả công tác đảm bảo an ninh trật tự. Trong đó, tỷ lệ tội phạm về trật tự xã hội giảm 6,4.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn thời gian tới, bà con cử tri tiếp tục quan tâm theo dõi, ủng hộ đối với các hoạt động của đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh và lực lượng công an nhân dân.
Dự ngày hội đại đoàn kết dân tộc ở làng Phan, xã Hưng Tân, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an mong muốn cấp ủy, chính quyền các cấp của tỉnh.
Tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp và xây dựng quê hương ngày càng giàu mạnh, văn minh.
Lực lượng công an các cấp từ tỉnh đến xã phải quyết tâm xây dựng lực lượng công an chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Nhiều hoạt động lan tỏa ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc cũng đã được tổ chức.
Qua đó tiếp tục cổ vũ động viên mọi tầng lớp nhân dân, từng gia đình và từng người dân nỗ lực phấn đấu.
Tham gia hiệu quả vào công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tuần qua, dự phát biểu tại hội thảo khoa học.
Đội ngũ trí thức Việt Nam trong sự nghiệp bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Thượng tướng, Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Ủy viên Hội đồng Lý luận Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh vai trò, đóng góp của trí thức Việt Nam.
Trong đó có trí thức công an nhân dân trong sự nghiệp bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ.
Phản bác các quan điểm sai trái thù địch cũng như xác định hoàn thiện tiêu chí.
Nhận diện rõ hơn về khái niệm trí thức và đội ngũ trí thức.
Nhấn mạnh tầm quan trọng triển khai kế hoạch số 513 của Bộ Công an về tổng rà soát kiểm tra an toàn.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên phạm vi toàn quốc.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu công an các đơn vị địa phương quyết tâm tập trung cao độ hơn nữa.
Đảm bảo tiến độ đề ra đối với 100% các cơ sở thuộc diện quản lý về phòng cháy chữa cháy.
Việc tổng kiểm tra phải đảm bảo nghiêm túc, chất lượng, xử lý nghiêm và phối hợp giám sát sau xử lý.
Đối với các tổ chức cá nhân có hành vi vi phạm, kết hợp giữa kiểm tra và tuyên truyền.
Để nâng cao nhận thức của người dân trong phòng ngừa cháy nổ.
Các hoạt động hướng tới kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân.
Phải khơi dậy niềm tự hào và động viên cho các cán bộ chiến sĩ phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Đây là nội dung được Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Tại hội thao truyền thống được tổ chức trong tuần qua.
Đây cũng là dịp để tăng cường công tác giao lưu, trao đổi kinh nghiệm.
Đẩy mạnh phong trào thể dục thể thao, rèn luyện sức khỏe trong cán bộ chiến sĩ.